Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa có cảnh báo về sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Viên tán sỏi Tống Thạch Hoàn vi phạm quy định của pháp luật về quảng cáo.
Cục An toàn Thực phẩm phát hiện trên một số website vientansỏi.com, tốngthạchhoàn.com.
Đang quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe viên tán sỏi Tống Thạch Hoàn.
Gây hiểu nhầm có tác dụng như thuốc chữa bệnh, sử dụng hình ảnh, uy tín của đơn vị.
Cơ sở y tế, nhân viên y tế, thư cảm ơn của bệnh nhân để quảng cáo thực phẩm.
Cục khuyến cáo người tiêu dùng không mua, không sử dụng sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Viên tán sỏi Tống Thạch Hoàn trên các website nêu trên.